Sau nhiều tháng dịch tả lợn châu Phi bùng phát trên toàn quốc thì đến nay giá lợn thương phẩm tại nhiều địa phương trong cả nước tăng lên rất cao, đang ở mức khoảng 58.000 đồng một kg.
Dịch tả lợn châu Phi xuất hiện tại Long An từ trung tuần tháng 6 năm 2019, đến nay đã làm thiệt hại kinh tế của hơn 2.544 hộ dân và cơ sở chăn nuôi lợn trên địa bàn tỉnh.
Tổng số lợn bệnh và tiêu hủy khoảng 63.000 con, ước kinh phí hỗ trợ tiêu hủy là trên 138 tỷ đồng.
Đến thời điểm này, trên địa bàn tỉnh Long An có 59 trên 173 xã phường đã qua 30 ngày không tái phát dịch tả lợn châu Phi.
Cái dịch tả heo châu Phi nó xuất hiện trên địa bàn tỉnh từ tháng 6 tới giờ, trung tuần tháng 6 thì đến thời điểm này thì đã qua hơn 4 tháng.
Thì nói chung là cái diễn biến dịch thì nói chung là hiện nay các huyện dường như là nó đã có cái xu hướng giảm dần.
Hiện tại, giá lợn thương phẩm đang tăng mạnh nhưng người nuôi thì đang rất ngại tái đàn.
Trong khi đó, dọc tuyến biên giới Tây Nam đã xuất hiện tình trạng lợn nhập khẩu khá nhiều.
Trước tình hình trên, Ủy ban nhân dân tỉnh Long An đã có chỉ đạo đặc biệt trong việc kiểm soát lợn nhập ngoại.
Để tránh dịch bệnh tả lợn châu Phi và các bệnh trên lợn tái bùng phát trở lại.
Cơ quan chuyên môn thì chúng tôi sẽ hướng dẫn cho người dân hết sức là cặn kẽ bài bản.
Và chúng tôi sẽ làm một cái đợt truyền thông sâu và rộng, phối hợp với đài truyền thanh các huyện kết hợp với tờ rơi.
Để làm cho người dân nhận thức đầy đủ về kiến thức trong cái việc tái đàn trong thời gian sắp tới.
Thời gian qua, công tác kiểm soát xử lý ổ dịch tại các địa phương được thực hiện quyết liệt.
Hầu hết ổ dịch đều được triển khai tiêu hủy.
Theo đúng quy định, công tác tiêu độc khử trùng được thực hiện liên tục, thường xuyên nhằm hạn chế mầm bệnh lây lan.
Nhằm bảo đảm an toàn cho vật nuôi và mang lại hiệu quả kinh tế cao, đồng thời đáp ứng nhu cầu của người tiêu dùng.
Ngành nông nghiệp Long An đang khuyến cáo người chăn nuôi lợn cẩn trọng khi tái đàn.
Để tránh dịch bệnh tái phát gây thiệt hại kinh tế của nông hộ.